Tại phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông do một người đàn ông thiếu quan sát khi băng qua đường Phạm Văn Đồng, đoạn thuộc khu phố 9, phường Hiệp Bình Chánh đã bị xe buýt đâm dẫn đến tử vong vào chiều ngày 30 tháng 9.
Khoảng 14 giờ 30 phút, ông Nguyễn Hùng Huyện sinh năm 1973, ngụ quận Thủ Đức, vác bao xi măng loại 50 kg băng ngang qua đường Phạm Văn Đồng, đoạn gần cầu Gò Dưa.
Cùng lúc này, xe buýt số 8 mang biển kiểm soát 53N 6917 tuyến bến xe quận 8 Đại học Quốc gia chạy trên đường Phạm Văn Đồng hướng từ ngã tư Bình Triệu về đường Tô Ngọc Vân.
Không kịp tránh đã đâm vào ông Huyện, mặc dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng, ông.